Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay, Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Joseph R. Biden Jr. sẽ đến thủ đô Hà Nội.
Thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Tổng thống Joe Biden đánh dấu một thập kỷ.
Hai nước xác lập và triển khai quan hệ đối tác toàn diện từ năm 2013 đến năm 2015.
Là sự tiếp nối của các chuyến thăm Việt Nam của những người đứng đầu Nhà Trắng.
Như Tổng thống Bill Clinton năm 2000, Tổng thống George Bush năm 2000.
Tổng thống Obama năm 2016 và Tổng thống Donald Trump năm 2017, trong gần 30 năm qua.
Những thành quả tốt đẹp của mối quan hệ song phương trong gần 3 thập kỷ qua.
Là cơ sở để khẳng định chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tới Việt Nam.
Sẽ tiếp tục là dấu mốc có ý nghĩa trên hành trình chung.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển bền vững tại khu vực.
Và trên thế giới của hai nước.